Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Hungary.
Oban Victor và phu nhân đã bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9.
Sáng nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Hungary đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi lễ.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Hungary nhằm khẳng định chính sách coi trọng.
và mong muốn tăng cường quan hệ nhiều mặt với Việt Nam.
Đưa hợp tác hai nước ngày càng phát triển hiệu quả, sâu rộng hơn.
Chuyến thăm cũng là dịp để hai bên trao đổi các biện pháp thúc đẩy hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Đặc biệt là lĩnh vực kinh tế thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo, y tế, môi trường, an ninh quốc phòng, văn hóa du lịch.
Đồng thời trao đổi về các vấn đề khu vực, quốc tế cùng quan tâm.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng tiến hành hội đàm.
Hai bên sẽ trao đổi các biện pháp thúc đẩy hợp tác song phương trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Khoa học kỹ thuật, giáo dục đào tạo, y tế, môi trường, an ninh quốc phòng, cũng như các vấn đề khu vực và quốc tế.
Hungary coi Việt Nam là đối tác quan trọng nhất tại Đông Nam Á.
Quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước đã gia tăng đáng kể trong thời gian qua.
Đạt mức 266 triệu đô la Mỹ vào năm 2016, tăng 36,3% so với năm 2015.
Buổi chiều, Thủ tướng Orbán Viktor sẽ có các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị.
Kim Ngân và tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hungary.